9 tháng đầu năm 2019, ngành nông nghiệp đã phải chịu tác động bởi thời tiết, dịch bệnh.
Gặp khó khăn về thị trường xuất khẩu, nhất là xuất khẩu nông sản chính ngạch sang Trung Quốc.
Tuy nhiên, toàn ngành đã nỗ lực vượt khó duy trì tăng trưởng đạt 2,02%, góp phần vào tăng trưởng.
Chung của cả nước. Trong đó thủy sản tăng cao nhất toàn ngành với 6,12% và lâm nghiệp tăng 3,98%.
Tốc độ tăng trưởng kinh tế toàn thế giới đang có dấu hiệu chậm lại nên nhu cầu nhập khẩu nông sản.
Theo đó cũng giảm các hàng rào kỹ thuật khi chúng ta hội nhập ngày càng sâu rộng vào nền kinh tế.
Thế giới là những nguyên nhân khiến nông sản nước ta gặp khó khăn khi xuất khẩu.
Để giải quyết vấn đề này, tại buổi họp báo thường kỳ quý 3 năm 2019, Bộ Nông nghiệp và Phát triển.
Nông thôn đã đưa ra giải pháp như đẩy mạnh việc truy xuất nguồn gốc, bảo đảm an toàn thực phẩm khi.
Muốn xuất khẩu nông sản, tích cực tháo gỡ về các cơ chế chính sách như đất đai, tín dụng, kêu gọi doanh.
Nghiệp tham gia đầu tư, phát triển hợp tác xã và tăng cường ứng dụng công nghệ, bảo đảm các tiêu.
Chuẩn và quy chuẩn của các thị trường xuất khẩu. Ngoài ra, thời gian tới, Bộ sẽ tập trung những.
Giải pháp về gỡ thẻ vàng đối với thủy sản và xử lý tình trạng phá rừng để lấy đất sản xuất, cháy rừng.